Trong dự thảo sửa đổi quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia để lấy ý kiến đóng góp từ xã hội nhằm hoàn thiện, ban hành để áp dụng từ kỳ thi năm 2019, điểm mới đáng lưu ý là quy trình chấm thi với những quy định chặt chẽ, nghiêm ngặt hơn nhằm hạn chế những sai sót và tiêu cực như đã từng xảy ra ở kỳ thi năm trước.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến giao nhiệm vụ chủ trì tổ chức chấm bài thi trắc nghiệm cho các trường đại học. Trưởng ban chấm thi trắc nghiệm là lãnh đạo trường đại học đảm nhiệm, trưởng ban chấm thi trắc nghiệm điều hành công tác chấm thi trắc nghiệm và chịu trách nhiệm trước trưởng ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia về thời gian, quy trình và chất lượng chấm thi.
Các sở giáo dục và đào tạo địa phương chịu trách nhiệm chuẩn bị điều kiện cơ sở vật chất, tài chính, hệ thống máy tính, máy quét ảnh và các thiết bị phụ trợ đáp ứng các yêu cầu theo hướng dẫn hàng năm của Bộ Giáo dục và Đào tạo, phối hợp với lực lượng công an bảo vệ, bảo đảm an ninh, an toàn cho việc chấm thi trắc nghiệm.
Các phiếu trả lời trắc nghiệm của các thí sinh đều phải được chấm bằng máy với cùng một phần mềm chuyên dụng do Bộ Giáo dục và Đào tạo cung cấp.